Hướng tới Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, với mong muốn chung tay chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Vừa qua, Bệnh viện Tim Hà Nội và các đơn vị đã tổ chức khám, phát thuốc miễn phí.
Và tặng quà cho các đối tượng chính sách trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên.
Được Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp tổ chức.
Gần 1.800 các đối tượng chính sách thuộc các quận, huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được các bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội khám bệnh, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí.
Năm nào thì nhân dịp ngày 27 tháng 7, Bệnh viện Tim Hà Nội cũng tổ chức đi khám.
Cho các thân nhân liệt sĩ và các thương binh.
Chúng tôi cũng phối kết hợp để tặng quà cho các cụ.
Đây là một sự động viên về mặt tinh thần cũng như là về mặt thể chất.
Để cho các cụ có thể có một sức khỏe tốt.
Hoạt động tri ân đầy ý nghĩa đã thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đối với những người đã cống hiến cho sự nghiệp giải phóng quê hương, thống nhất đất nước.